Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực từng ngày để lấy lại cuộc sống an toàn khỏi dịch bệnh cho bà con.
Thế nhưng lại gặp phải rất nhiều khó khăn trồng chất. Các ca F0 liên tục xuất hiện và có xu hướng tăng mạnh.
Trước tình hình đó, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cũng cho biết.
Ngành y tế đã xác định ngưỡng chịu đựng 120.000 ca F0 và các kịch bản thu dung, điều trị khi không còn lực lượng chi viện.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm cho biết.
Nhìn nhận nếu nơi nào tổ chức tốt thì không ghi nhận trường hợp lây nhiễm liên quan đến việc mở quán ăn hay không mở quán ăn.
Thành phố cũng rón rén khi chỉ cho mở đến 21 giờ thôi.
Trên tinh thần đó, thành phố tiếp tục thêm 2 tuần thí điểm nữa.
Với quy mô rộng hơn trên toàn thành phố ở những nơi đảm bảo an toàn.
Cơ sở, ngành y tế tp hcm đã nhắc nhở, yêu cầu chấn chỉnh việc quản lý, điều trị F trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đơn vị đã thảo luận cùng các sở ngành để xây dựng, tính toán các giải pháp.
Đưa ra các kịch bản cụ thể cho từng tình huống chống dịch.
Mục tiêu chung của thành phố hiện tại là duy trì, bảo vệ được thành quả chống dịch thời gian qua.
Kéo giảm ca covid mười chín nặng, tử vong và củng cố lại hệ thống y tế.
Qua tính toán sơ bộ, tp hcm đang có khoảng 9 100 bác sĩ và hơn 19 600 điều dưỡng.
Có thể tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Toàn bộ lực lượng này đều đã có kinh nghiệm, được cọ sát qua những đợt bùng phát dịch vừa qua.
Hiện tại, số lượng giường bệnh, giường hồi sức cấp cứu cùng nhân lực.
Thành phố này có khả năng tiếp nhận điều trị trên 120 f cùng thời điểm.
Sở Y tế tp hcm cũng đã xây dựng 7 kịch bản cho từng ca mắc covid mười chín.
Để đáp ứng.
Phản ứng kịp thời. Đại diện Sở Y tế tp hcm chia sẻ thêm.
Ban giám đốc Sở Y tế đã họp với các giám đốc bệnh viện trên địa bàn.
Để họp bàn phương hướng cho thời gian tới.
Theo đó, quan điểm của Sở Y tế là bệnh viện xanh không phải bệnh viện không có covid mười chín.
Mà cơ sở đó phải có quy trình an toàn trong xử lý, tiếp nhận, thu dung.
Điều trị để tránh lây nhiễm cho các khoa khác.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quy trình hiện tại là tất cả F và F1 sống cùng nhà đều phải cách ly.
Khi phát hiện ra các trường hợp này, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục thực hiện cách ly, phong tỏa.
Ông Nguyễn Hồng Tâm nhấn mạnh.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cũng thừa nhận.
Thời gian qua, một số địa phương vì thiếu nhân sự nên linh động để f đến một địa điểm nào đó nhận thuốc.
Sự việc này xảy ra khoảng một tuần trước đây và.
Sau khi nhận thông tin, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã nhắc nhở, báo cáo Sở Y tế.
Đây là những điều không được làm bởi đã vi phạm quy định cách ly F, ông Nguyễn Hồng Tâm lưu ý.
Đối với trường hợp người dân phản ánh trạm y tế nói hết gói thuốc C điều trị covid mười chín.
Bà Huỳnh Mai nói, sau khi xảy ra sự cố liên quan đến cấp phát và sử dụng gói thuốc C.
Một số trạm y tế có dấu hiệu trứng lại trong công tác này.
Tuy nhiên hiện tại, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản chấn chỉnh.
Thời gian tới, Sở Y tế tp hcm sẽ báo cáo Bộ Y tế và xin cấp thêm 100.000 gói thuốc C.
Để dự trù cho trường hợp số f gia tăng.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đang gồng mình chống dịch, các y bác sĩ và lực lượng y tế.
Cũng ngày đêm vất vả điều trị cách ly F0.
Việc công bố ngưỡng chịu đựng là 120.000 ca F0 cũng chính là một lời nhắc nhở.
Tới người dân về tình hình của ngành y tế hiện nay để người dân biết mà phòng dịch.
Người dân hãy tự giác tuân thủ các biện pháp.
Để phòng chống dịch, vừa giảm bớt phần nào gánh nặng áp lực lên ngành y tế của thành phố.
Vừa để bảo vệ chính sức khỏe của bản thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.